Quá trình điều tra ban đầu xác định từ cuối năm 2022 đến nay, Phương và Huy lợi dụng chính sách của nhà nước về đất đai đã yêu cầu nhiều người đặt cọc tiền khi mua đất, chuyển đổi quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng trên đã dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán và nhận đặt cọc, sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân mà không thực hiện giao dịch như đã thỏa thuận.
Cụ thể gần đây nhất, Bùi Hoài Phương đã lừa đảo chiếm đoạt 800 triệu đồng, còn Trần Đình Huy đã lừa đảo chiếm đoạt 500 triệu đồng của nạn nhân.
Ngoài ra, các đối tượng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác trên địa bàn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Lê Phước Nhàn, giám đốc văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hậu Giang để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra cũng đã khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Nhàn.
Theo hồ sơ vụ án, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hà Liêm, gọi tắt là công ty Hà Liêm, có địa chỉ tại thành phố Cần Thơ, chúng đấu giá quyền sử dụng đất, phần đất thuộc quỹ đất còn lại tại dự án khu dân cư hai bên đường Tây Sông Hậu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng diện tích là 3.500 m2, loại đất thương mại dịch vụ có thời hạn sử dụng 50 năm. Số tiền đấu giá là 8,5 tỷ đồng.
Sau khi được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì công ty Hà Liêm đã không triển khai xây dựng trụ sở theo cam kết mà đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam với giá là 9 tỷ đồng.
Tiếp nhận hồ sơ chuyển nhượng tháng 11 năm 2021, ông Lê Phước Nhàn đã ký chỉnh lý giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam mà không xin ý kiến của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang. Sau đó công ty Phương Nam thế chấp cho ngân hàng và được giải ngân 12 tỷ đồng.
Trên cơ sở điều tra xác minh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định việc ông Lê Phước Nhàn ký chỉnh lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên là không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao, làm trái quy định của pháp luật về quản lý sử dụng đất đai gây hậu quả nghiêm trọng, nên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Nhàn để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.

Công an đã làm rõ trong năm 2023, Hân đã cho 4 người vay tổng số tiền 345 triệu đồng, lãi suất từ 243,3% một năm đến 365% một năm, gấp từ 12,17 đến 18,25 lần mức lãi suất cao nhất quy định, thu lợi bất chính hơn 85 triệu đồng.
Còn nở từ đầu năm 2013 đến nay đã cho 13 người vay với hơn 280 triệu đồng, lãi suất cho vay từ 304,16% đến 365% một năm.
Vượt quá hơn 15 đến hơn 18 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật dân sự, thu lợi bất chính hơn 35 triệu đồng.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua đã xảy ra một vụ cháy lớn ở khu vực kho xưởng nguyên liệu nhựa tại khu vực xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Khu nhà xưởng rộng khoảng 700 m hai đã bị lửa lan nhanh bao trùm. Do nhà xưởng chứa các vật liệu nhựa dễ cháy, thế nên ngọn lửa lan nhanh và cháy dữ dội.
Gần hiện trường chỉ có một số kho sản xuất, không gần nhà dân.
Nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Hải Phòng đã điều động 10 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Các phương án chữa cháy, chống cháy lan đã được triển khai khẩn cấp. Đến khoảng 22 giờ, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người. Hiện lực lượng cứu hỏa vẫn đang tiếp tục phun nước làm mát đề phòng ngọn lửa bùng phát.